Cáo trạng, Lâm công tác tại phòng hậu cần thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk. Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, biết nhiều người dân có nhu cầu xin cho con em của mình vào làm việc tại các cơ quan nhà nước, Lâm đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Sau khi nhận hơn 2 tỷ 700 triệu đồng của 17 người, Lâm không xin được việc mà đem số tiền trên tiêu xài cá nhân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Trường Lâm 16 năm tù giam.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Trường.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 6 năm hai nghìn.
Trường đã lợi dụng quyền tự do dân chủ trong việc khiếu nại tố cáo, quay các video clip, viết bài phát tán trên mạng xã hội Facebook.
Với nội dung bôi nhọ, hạ uy tín, vu khống, công kích, xúc phạm một số cá nhân, cơ quan nhà nước làm công tác tố tụng ở Trung ương và trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Phú Yên triệt phá thành công, bắt giữ 17 đối tượng.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Tấn Thành cầm đầu.
Số tiền giao dịch đánh bạc của các đối tượng tính từ tháng 6 năm 2017 đến ngày bị bắt ước khoảng 200 tỷ đồng.
Trong đó có một trận bóng đá, số tiền cá độ của một đối tượng lên đến 2,2 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 13 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gần 420 triệu đồng, 1.300 đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật khác.
Quen nhau từ trong tù, ba đối tượng là Phan Quốc Hữu, Nguyễn Huỳnh Anh Đức và Nguyễn Quốc Đạo.
Đã rủ nhau trộm xe máy bán lấy tiền tiêu xài và đã bị công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng bắt tạm giam.
Chiều ngày 6 tháng 2, lợi dụng sơ hở của người dân, ba đối tượng đã dùng vam phá khóa.
Lấy trộm hai chiếc xe máy của anh Phan Anh Duy và Nguyễn Duy Thanh tại thị trấn Nam Ban.
Ngay sau khi nhận được tin báo của các bị hại, Công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành điều tra và bắt giữ ba đối tượng.
Bất ngờ ập vào kiểm tra việc chấp hành pháp luật bảo vệ môi trường đối với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Chế biến thực phẩm và Thương mại Á Đông tại huyện Đức Hòa, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Long An đã phát hiện nhiều sai phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện nhân viên công ty thực hiện hành vi đưa nước.
Và tiêm thuốc vào cơ thể heo trước khi giết mổ. Nước.
Sau hệ thống xử lý có màu nâu đỏ.
Công ty chưa xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, hồ sơ, thủ tục pháp lý về môi trường và lĩnh vực thú y.